Sau nhiều ngày đẩy nhanh tiến độ lắp đặt, trong sáng qua mùng 1 tháng 9, hệ thống Wi-Fi miễn phí phố đi bộ Hà Nội đã bắt đầu đi vào hoạt động.
Qua thử nghiệm, mạng Wi-Fi công cộng do VNPT Hà Nội cung cấp có tốc độ trong nước khá cao, hoạt động ổn định, tốc độ đi quốc tế tốt so với một mạng không dây thông thường.
Tuy nhiên, tại những nơi tập trung đông người thì vẫn xảy ra tình trạng nghẽn mạng cục bộ.
Đúng 9 giờ 30 phút sáng ngày 1 tháng 9, Wi-Fi miễn phí phố đi bộ Hà Nội đã chính thức đi vào hoạt động.
Hệ thống mạng Wi-Fi miễn phí có tên Free Wi-Fi UBND Hà Nội do đơn vị VNPT Hà Nội cung cấp, bao gồm 18 trạm phát tại 10 điểm quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Chúng tôi đã có cuộc khảo sát về chất lượng wifi tại đây và thời điểm khai trương tuyến phố đi bộ bờ hồ.
Đây là thời điểm tập trung đông người dân cũng như khách du lịch, khu vực phố Đinh Tiên Hoàng, Lê Thái Tổ, sóng wifi miễn phí hoạt động mạnh, có thể truy cập bình thường.
Trong khi các điểm phát sóng khác như khu vực tượng đài Lý Thái Tổ liên tục báo lỗi, không thể đăng nhập bởi số lượng người dân tập trung ở đây quá đông. Em cảm thấy chất lượng thì còn tùy thuộc vào địa điểm mà mình đăng nhập vào ấy ạ.
Thì vào rất là nhanh, nhưng mà một số chỗ thì có chỗ còn không vào được. Đứng ở điểm quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục thì em vào wifi của khá là nhanh, vào xem phim HD trên YouTube thì không bị giật. Em khá là hài lòng với chất lượng wifi. Tượng đài Lý Thái Tổ là nơi tổ chức lễ khai mạc và khai trương tuyến phố đi bộ.
Với lượng nhân dân tập trung rất là đông, trên 1.000 người, do vậy thì cũng có một số thời điểm khi kết nối internet sẽ bị nghẽn cục bộ.
Nhưng sau đó thì chúng tôi đã khắc phục được và bà con và nhân dân cùng du khách vẫn truy cập internet được bình thường.
Cũng theo đại diện VNPT Hà Nội, cũng như Sở Thông tin và Truyền thông từng đưa ra khuyến cáo.
Người dân chưa vội.
Kỳ vọng quá nhiều vào hệ thống wifi miễn phí bởi bản chất các mạng wifi công cộng luôn tiềm ẩn nhiều vấn đề.
Hơn nữa, hệ thống hiện đang được triển khai chung quanh Hồ Hoàn Kiếm cũng chỉ mới được đưa vào thử nghiệm.